Thực hiện đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam tại Hà Nội.
Hội nghị kết nối các doanh nghiệp sản xuất phân phối Việt Nam đã được Vụ Thị trường trong nước thuộc Bộ Công Thương.
Trung tâm Phát triển Chăn nuôi Hà Nội và Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam phối hợp tổ chức.
Hội nghị kết nối các doanh nghiệp sản xuất phân phối Việt Nam được tổ chức nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp.
Nhà sản xuất Việt Nam tiêu thụ các sản phẩm thực phẩm Việt Nam an toàn và chất lượng.
Đồng thời tạo nguồn cung hàng Việt cho hệ thống phân phối, đưa các sản phẩm Việt có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Có chất lượng tốt đến tay người tiêu dùng, tạo chuỗi liên kết sản xuất, tiêu thụ bền vững.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra và phân tích các vấn đề từ góc nhìn của các nhà bán lẻ như làm gì để tăng hiệu quả kết nối.
Phân phối, làm sao để phát triển bền vững ngành chăn nuôi và vai trò của kết nối bền vững trong sản xuất kinh doanh thực phẩm sạch.
Có thể nói an toàn thực phẩm là vấn đề có tầm quan trọng đặc biệt trong đời sống hiện nay.
Việc được tiếp cận nguồn thực phẩm an toàn đang trở thành quyền cơ bản đối với mỗi con người.
Tuy nhiên, tình trạng mất vệ sinh an toàn thực phẩm của nước ta cũng như trên thế giới đang là mối lo chung và là vấn đề xã hội bức xúc cần được giải quyết.